Đợt mưa lớn kéo dài vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề đối với tỉnh Quảng Nam.
Người bị thiệt mạng, nhà ở bị sụp đổ và tài sản bị vùi lấp, bị cuốn trôi.
Đã khiến cho cuộc sống của người dân nơi đây rất khó khăn và thiếu thốn.
Vì vậy, trong những ngày vừa qua, nhiều tổ chức và cá nhân đã đến thăm hỏi.
Tặng quà và động viên người dân địa phương vượt qua khó khăn.
Mưa lớn kéo dài trong những ngày đầu tháng 11 đã xảy ra sạt lở núi.
Làm 5 ngôi nhà bị sụp đổ ở thôn 2, xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Và nhiều tài sản của người dân bị vùi lấp trong đất đá.
Vụ sạt lở núi tại đây cũng đã làm 4 người chết và 9 người khác bị thương.
Theo Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam.
Đến nay đã có hàng chục đơn vị, tổ chức và cá nhân đã đến thăm hỏi.
Ủng hộ với số tiền khoảng 20 tỷ đồng.
Với số tiền này, tỉnh sẽ ưu tiên hỗ trợ cho những gia đình có người thân bị chết.
Bị thương và nhà ở hư hại nặng do mưa bão gây ra.
Qua cái kinh phí huy động được nguồn lực từ trong ngoài tỉnh và trung ương.
Trên dưới là 20 tỷ, nhưng hiện nay tiền vào trong tài khoản là trên 4 tỷ.
Tất cả các tiền đó đã được cấp phát kịp thời.
Cho hỗ trợ những gia đình có người chết là 7 triệu một trường hợp.
Người bị thương là 3 triệu trường hợp.
Và đang tổng hợp phân bổ nguồn lực để cho người dân làm nhà.
Sửa chữa nhà cửa và hỗ trợ đời sống.
một tài khoản của tỉnh quảng nam

Trong những ngày qua, ngoài việc tổ chức thăm hỏi.
Chuyển tiền hỗ trợ đến đúng đối tượng.
Tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều giải pháp.
Giúp đồng bào vùng lũ, sạt lở đất sớm khắc phục khó khăn.
Trong đó, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Quảng Nam.
đã hỗ trợ 300 triệu đồng và đồng thời đang phối hợp với các địa phương.
Khẩn trương giả soát những hộ vay vốn bị thiệt hại.
Trong đợt mưa lũ, sạt lở núi vừa qua để tiến hành khoanh nợ.
Gia hạn nợ, đồng thời cho vay tiếp để bà con khắc phục khó khăn.
Tiếp tục phát triển sản xuất và ổn định cuộc sống.